Đà Nẵng là thành phố năng động bậc nhất khu vực miền Trung, là điểm đến thu hút nhiều khách tham quan trong và ngoài nước.
Đến đây, du khách không chỉ được tham gia các hoạt động vui chơi giải trí cao cấp.
Mà còn được trải nghiệm hình thức du lịch mới, du lịch sinh thái gắn với cộng đồng.
Đây là mô hình sản xuất rau hữu cơ an toàn Tâm An với diện tích khoảng 4 hectare.
Mô hình trồng rau hữu cơ kết hợp trồng hoa hướng dương vừa góp phần vào việc đáp ứng nhu cầu sử dụng rau an toàn.
Tại thị trường Đà Nẵng, trở thành điểm đến của nhiều du khách trong và ngoài thành phố.
Em tìm hiểu nơi này ở trên một cái trang Facebook liên quan tới đăng những thông tin của Đà Nẵng về những nơi du lịch chụp hình.
Em thấy và tìm hiểu về những đường đi tới.
Và em tới đây là cũng thấy rất đẹp, rất là đa dạng. Nói chung là không khí cũng mát.
Hiện Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đang phối hợp với các địa phương.
Triển khai đề án.
Phát triển du lịch cộng đồng nhằm thu hút khách châu Âu lên khoảng 13.
Trong tổng số 8,1 triệu lượt khách quốc tế đến tham quan Đà Nẵng trong năm nay.
Hiện nay thì một trong những cái hướng mà phát triển du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Đó là phát huy các cái điều kiện thuận lợi của tự nhiên cũng như là huy động cái sự tham gia của cộng đồng.
Thời gian qua thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho lãnh đạo thành phố để triển khai rất là nhiều.
Các cái nội dung, các cái đề án về phát triển du lịch sinh thái cũng như là du lịch cộng đồng.
Với cái mục tiêu là gắn người dân tham gia cùng phát triển du lịch.
Và hướng tới việc là mỗi người dân là những người đại sứ, là những sứ giả của ngành du lịch.
Để xây dựng cái môi trường du lịch của thành phố Đà Nẵng nó ngày càng văn minh và thân thiện.
Với chủ trương khuyến khích và hỗ trợ các tổ chức cá nhân thuộc các thành phần kinh tế tham gia vào.
Giá trị du lịch, tích cực liên kết vùng để phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế của mình.
Đà Nẵng đang dần đưa ngành du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong cơ cấu kinh tế của thành phố trẻ.
Việc triển khai các đề án ngoài hiện thực hóa ý tưởng phát triển du lịch làng nghề.
Kết hợp trải nghiệm văn hóa, sinh thái, còn góp phần tạo sinh kế cho người dân.
Bảo tồn, gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống, hướng đến sự phát triển bền vững.